Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 14 tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng của Trung ương.
Đã chủ trì cuộc họp với hội đồng và phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết chung tay, đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid-19.
Tại cuộc họp, Thủ tướng nhấn mạnh phong trào thi đua yêu nước đã góp phần vào những thành quả chung của đất nước.
Nét chung toát lên là tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc.
Mỗi khi khó khăn thách thức, tình hình phức tạp thì ý thức, trách nhiệm của mỗi người dân được nâng lên.
Không chỉ đồng bào trong nước mà cả đồng bào ta ở nước ngoài.
Cộng đồng quốc tế cũng đánh giá cao những thành quả đạt được và uy tín của Việt Nam.
Bên cạnh đó, Thủ tướng chỉ ra.
Một số vướng mắc, bất cập cần khắc phục như nhận thức về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của phong trào thi đua.
Và công tác khen thưởng ở một số nơi chưa đầy đủ.
Có nơi, có lúc giải pháp chưa đầy đủ, chưa làm hết trách nhiệm của mình.
Thủ tướng yêu cầu thời gian tới, chúng ta phải tiếp tục nỗ lực, cố gắng và quyết tâm hơn nữa.
Khích lệ, thúc đẩy phong trào thi đua mạnh mẽ hơn theo tinh thần lấy cái đẹp, dẹp cái xấu.
Lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực để có những thành quả mới.
Đã quyết tâm rồi, phải quyết tâm hơn nữa. Đã nỗ lực rồi, phải nỗ lực hơn nữa.
Đã hiệu quả rồi, phải hiệu quả hơn nữa.
Nhân dịp này, nhằm khơi dậy mạnh mẽ truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Nỗ lực vượt khó của dân tộc ta trong phòng chống dịch covid mười chín và phục hồi phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội và đời sống của nhân dân với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết, chung sức, đồng lòng, thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, Bộ Công an đã chính thức đưa vào vận hành hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trên nền tảng hệ thống quan trọng này thì Bộ Công an đã xây dựng hệ thống quản lý di biến động của công dân vùng dịch.
Và hệ thống quản lý tiêm chủng vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Trong đó thì việc Bộ Công an đưa vào triển khai phần mềm, hệ thống theo dõi.
Quản lý di biến động công dân vùng dịch tại các trạm chốt kiểm soát ở các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Được xác định là nền tảng chính phục vụ việc quản lý truy vết công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Và khoanh vùng nhanh chóng, chính xác các trường hợp F0, F1, F2 trong quá trình di biến động.
Tại các chốt kiểm dịch trên toàn quốc, bắt đầu từ ngày 11 tháng 8.
Người dân tiến hành khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Tại phần mềm, người dân tiến hành kê khai các thông tin trong biểu mẫu khai báo.
Điểm khác, phần mềm yêu cầu bổ sung địa chỉ.
Thường trú, lưu trú, tạm trú.
Sau khi kê khai, hệ thống tự động sinh ra mã QR.
Đây là mã duy nhất sử dụng chung giữa các hệ thống trong quá trình khai báo di chuyển.
Cán bộ tại trạm chốt kiểm dịch quét mã QR và kiểm tra đối chiếu với giấy tờ tùy thân.
Và xác nhận thông tin công dân đi qua.
Ngoài sử dụng điện thoại, máy tính, người dân cũng có thể kê khai bằng giấy.
Với hệ thống này, người dân có thể tiến hành khai báo online.
Tại bất kỳ đâu và giảm thiểu tối đa thời gian kê khai khi đi qua trạm.
Mình có thể ngồi trong xe và mình khai báo.
Sau đó mình chụp lại cái mã code này.
Sau đó là mình đưa cái mã code đấy cho bác sĩ ở đây.
Cho điểm chốt ở đây người ta kiểm tra.
Rất là thuận tiện.
Và mình thực hiện khai báo những cái nội dung ở trên đấy.
Nó rất là đơn giản thôi, nó không có khó khăn gì cả.
Hiện các lái xe theo luồng xanh trước khi di chuyển qua các trạm chốt kiểm soát ra vào vùng dịch.
Cũng đã được yêu cầu kê khai.

Quản lý dân cư vùng dịch.
Điều này về cơ bản giải quyết được tình trạng ùn tắc tại các điểm.
Chúng tôi cũng triển khai phát các tờ phiếu để phát cho lái xe.
Trong đó hướng dẫn rất chi tiết cái ứng dụng kê khai.
Sau đó lái xe có thể sử dụng cái ứng dụng đó để khai trước khi đến các trạm kiểm soát.
Do đó thì sẽ giảm bớt cái việc là thời gian phải khai báo trong quá trình tại các điểm kiểm soát.
Để giảm được thời gian phải dừng xe trong quá trình lưu thông.
Thông tin về mã QR của công dân.
Khi đi qua các chốt kiểm dịch được tiến hành xác thực kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ đó chuyển dữ liệu về tận công an cấp xã phường nơi người dân đi và đến.
Như vậy, chỉ cần thông tin về ca F0, F1, F2 cần truy vết.
Lực lượng công an sẽ dễ dàng xác định lịch trình di chuyển của các trường hợp F.
Qua các điểm chốt vào thời gian cụ thể.
Đồng thời nhanh chóng thống kê đã có những f nào đi qua vào cùng thời điểm.
Gửi ban chỉ đạo phòng chống covid cơ sở tiến hành khoanh vùng chính xác.
Khi mà công dân kê khai thì các thông tin của công dân được kiểm soát.
Đối soát trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia và được chuyển xuống.
Trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư xuống đến cơ sở cán bộ.
Tại các cơ sở sẽ thực hiện các biện pháp nghiệp vụ về quản lý cư trú và dân cư.
Thông qua đó thì sẽ kiểm soát giúp cho việc kiểm soát cái dịch bệnh.
Kịp thời thông tin đến các cơ quan ban chỉ đạo để triển khai phòng chống dịch bệnh Covid.
Hiện Bộ Công an.
Bộ Y tế và Bộ Thông tin và Truyền thông đã thống nhất một mẫu tờ khai y tế.
Để thuận tiện cho công dân trong quá trình khai báo di chuyển.
Và người dân chỉ cần duy nhất chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân và mã QR khi đi qua các trạm chốt kiểm soát dịch trên toàn quốc.
Mỗi mã này có giá trị trong 72 giờ.
Tính từ thời điểm người dân khai báo y tế trên phần mềm.
Vâng, cùng với hệ thống quản lý dân cư vùng dịch thì e vaccine.
Hệ thống phần mềm quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Do Bộ Công an nghiên cứu và triển khai xây dựng hiện thì cũng đang được thí điểm.
Tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Với hệ thống này thì người dân dễ dàng đăng ký đặt lịch tiêm chủng.
Và nhận được mã QR code dùng để xác thực và hỗ trợ cán bộ y tế.
Trong quá trình thực hiện khám sàng lọc, quản lý và theo dõi sau tiêm.
Góp phần đẩy nhanh công tác tiêm chủng phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân có thể sử dụng phần mềm e vaccine được cài đặt trên điện thoại.
Máy tính để đăng ký nhanh bằng cách quét mã QR trên căn cước công dân gắn chip.
Từ đó người dân có thể tự đăng ký lịch đăng ký tiêm chủng từ xa.
Hệ thống sẽ đánh dấu hồ sơ đăng ký bằng một mã QR duy nhất thay thế cho sổ tiêm.
Tại điểm tiêm, hệ thống hỗ trợ các nhân viên y tế đón tiếp bằng cách quét các mã QR.
Để định danh, xác minh thông tin người đã đăng ký.
Hồ sơ sức khỏe lưu trữ.
Thông tin khám sàng lọc và toàn bộ dữ liệu về vaccine, mũi tiêm hay tình trạng sau tiêm.
Cũng sẽ được hệ thống cập nhật theo thời gian thực.
Giúp người dân dễ dàng theo dõi quá trình, thông tin về tiêm chủng của mình.
Vào bất kỳ lúc nào và trên các hệ thống phần mềm của Bộ Y tế.
Người dân sẽ tiết kiệm được quá trình thực hiện kê khai.
Trong quá trình kê khai qua thực hiện thì người dân chỉ thực hiện tại nhà.
Có thể rút ngắn quá trình trong thời gian kê khai của công dân.
Cái thứ hai, trong quá trình thực hiện thì các bác sĩ, các y tá hoặc các cán bộ y tế.
Sẽ rút ngắn được quá trình trong cái khám sàng lọc cũng như theo dõi sau tiêm.
Rút ngắn thời gian trong quá trình triển khai tiêm chủng.
Thì cái này là nó nằm một bước đột phá trong cái quá trình ứng dụng công nghệ thông tin vào cái quản lý tiêm chủng.
E vaccine hiện cũng là hệ thống được phát triển toàn diện các chức năng trong quá trình tiêm chủng.
Với hai phân hệ chính gồm phục vụ nhân dân và phục vụ cán.
trong quá trình tiêm chủng
Trong việc quản lý tiêm và theo dõi sau tiêm.
Chúng tôi cũng đánh giá rất cao cái hệ thống phần mềm này.
Bởi vì với cái sự quản lý toàn diện sau tiêm thì bên cạnh công tác là hướng dẫn người dân.
Tự theo dõi chăm sóc tại nhà sau tiêm của nhân viên y tế.
Thì hệ thống phần mềm sẽ hỗ trợ người dân quản lý, theo dõi những phản ứng bất lợi sau tiêm.
Một cách toàn diện nhất để khi người dân có những cái phản ứng bất lợi.
Thì tất cả những thông tin đó sẽ được chuyển về một cái trung tâm đầu não.
Để mà giải quyết kịp thời, tư vấn cũng như hỗ trợ người dân một cách kịp thời.
Để làm sao là cái quy mô tiêm chủng của ta là đạt được tối đa công năng.
Cũng như đảm bảo an toàn nhất cho người dân.
Đồng thời, hệ thống cũng sẽ quản lý phân phối kho vaccine, hỗ trợ đưa ra báo cáo tổng hợp.
Như thống kê nhanh về tiêm chủng theo độ tuổi, loại vaccine, theo thời gian.
Hoặc các tiêu chí cần tìm kiếm, tự động đưa ra các cảnh báo theo yêu cầu của cơ quan quản lý.
Đây cũng là phần mềm được tích hợp với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, qua đó đảm bảo tính xác thực, bảo mật cao nhất cho toàn bộ dữ liệu tiêm chủng của người dân.
Kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để xác minh thông tin của người dân.
Và tạo cho người dân một cái QR code để khi mà đến thực hiện khai báo.
Và đặt lịch hẹn tiêm chủng đến nơi tiếp nhận thì không phải chờ lâu.
Và thực hiện quét mã QR code để lấy thông tin vào phần mềm.
Hệ thống phần mềm quản lý tiêm chủng COVID-19 e-vaccine có khả năng mở rộng triển khai trên diện rộng.
Cùng công nghệ có khả năng truy vết, tích hợp dịch vụ hỗ trợ cộng đồng.
Hiện Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý đề xuất của Bộ Công an.
Triển khai hệ thống quản lý tiêm chủng vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Và sau thời gian thí điểm sẽ tiến tới chính thức triển khai tại các điểm tiêm chủng trên toàn quốc.
Thưa quý vị, sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc, Đảng và nhân dân cần đến.
Đây chính là một trong những lời thề danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Trải qua 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vẫn luôn khắc ghi và thực hiện lời thề đó.
Vâng, và trong những ngày qua, thực hiện kế hoạch của Bộ Công an về việc điều động tăng cường cán bộ.
Về công tác tại các xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tinh thần đó lại một lần nữa được phát huy.
Dù sau lưng là gia đình với mẹ già, với con thơ.
Nhưng khi Tổ quốc cần thì rất nhiều cán bộ chiến sĩ công an đang công tác.
Tại các đơn vị trực thuộc bộ đã tình nguyện viết đơn xin về cơ sở.
Ghi nhận ngay sau đây tại đơn vị trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 Bộ Công an.
Thượng úy Nguyễn Hải Minh, cán bộ phòng quản lý học viên, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Ngay khi nhận được thông tin về kế hoạch điều động cán bộ của Bộ Công an.
Không chút đắn đo do dự.
Thượng úy Nguyễn Hải Minh.
Đã lập tức viết đơn. Với suy nghĩ đây chính là một dịp tốt.
Để cá nhân anh có cơ hội thể hiện tinh thần sung kích của tuổi trẻ công an nhân dân.
Khi nhận được kế hoạch của bộ thì tôi cũng xác định đây là một cái chủ trương rất là lớn.
Và đúng đắn của lãnh đạo Bộ Công an nhằm tăng cường lực lượng công an chính quy cho cơ sở.
Thì đối với bản thân tôi cũng được đào tạo chính quy.
Cũng có trình độ đại học.
Thì so với các tiêu chuẩn theo kế hoạch thì cũng thấy rằng là mình đảm bảo các điều kiện.
Vì vậy thì tôi cũng mạnh dạn là viết đơn tình nguyện xin được công tác tại công an xã biên giới.
Cũng mong muốn rằng sẽ góp phần năng lực của mình.
Nhiệt huyết của mình để góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn trọng điểm khu vực biên giới.
để có cảm ơn thông tin hãy đăng ký kênh của bộ công an

Hay thế nào ấy.

Giống như Thượng úy Nguyễn Hải Minh.
Thượng úy Đồng Văn Hùng.
Cũng có vợ và con nhỏ.
Nhưng anh đã tạm gác lại công việc của một giảng viên, hăng hái viết đơn để sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ mới tại các bản làng biên giới xa xôi.
Không chỉ riêng bản thân tôi và rất nhiều đoàn viên trẻ là cán bộ giáo viên của nhà trường cũng rất là hăng hái, tích cực thể hiện cái tinh thần xung phong hưởng ứng tham gia cái đợt tăng cường này.
Và có thể nói rằng đây là một cái cơ hội để chúng tôi có thể rèn luyện, nâng cao cái kỹ năng, kiến thức về cái kinh nghiệm công tác thực tiễn để sau này để chúng tôi có thể hoàn thiện tốt hơn cái công tác giảng dạy của mình ở trong nhà trường.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 sẽ phải chọn lựa 10 đồng chí để điều động về công tác tại công an xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Thế nhưng, ngay sau khi thông báo, nhà trường đã nhận được 18 đơn tình nguyện xin tăng cường của cán bộ chiến sĩ.